Phó Tổng thư ký ASEAN Kung Phoak đánh giá IPA đóng vai trò rất quan trọng trong các nỗ lực phối hợp nhằm xây dựng cộng đồng ASEAN hướng tới con người và lấy con người làm trung tâm.
Phó Tổng thư ký ASEAN khẳng định, với tư cách là tổ chức nghị viện hàng đầu của khu vực, IPA có vị thế tốt để thúc đẩy quá trình hội nhập ASEAN và đóng vai trò quan trọng trong việc chuyển các cam kết khu vực thành các đạo luật của từng quốc gia.
Tương tự, IPA giữ vai trò trụ cột trong việc xúc tiến phê chuẩn các hiệp định mà ASEAN đã ký kết, sửa đổi các đạo luật và quy định trong nước theo các ưu tiên của khu vực, đồng thời giám sát việc thực thi các đạo luật này.
Ấn Độ vừa thông báo đã thử thành công phương tiện siêu vượt âm tự sản xuất, đặt dấu mốc mới trong chương trình phát triển vũ khí siêu tốc trong tương lai.
Đây là bước nhảy vọt trong công nghệ quốc phòng của Ấn Độ.
Vũ khí siêu vượt âm đạt tốc độ trên 6.000 km trên giờ, có tầm bắn và khả năng cơ động cao hơn so với tên lửa đạn đạo, cho phép chúng xuyên thủng mọi lớp phòng thủ tên lửa hiện nay.
Chúng thường được triển khai từ tên lửa đạn đạo, có thể trang bị động cơ đẩy hoặc dựa hoàn toàn vào tốc độ của tên lửa đẩy để bay tới mục tiêu.